Lầu Năm Góc sẽ buộc phải cắt giảm viện trợ quân sự cho Ukraine do hết nguồn tiền phân bổ.
Bộ Quốc phòng Mỹ đã kêu gọi Quốc hội nước này phá vỡ tình trạng bế tắc và bật đèn xanh cho yêu cầu của Nhà Trắng.
Về gói viện trợ trị giá là 106 tỷ đô la Mỹ, bao gồm các quỹ tài trợ dành cho Ukraine, Israel và Đài Loan, Trung Quốc.
Phó phát ngôn viên Lầu Năm Góc cho biết Washington đã chi khoảng 95% trong tổng số tiền tài trợ cho Ukraine.
Tương đương 60 tỷ đô la Mỹ. Trong khi đó, chỉ có khoảng 1 tỷ đô la Mỹ trong số tiền đó là chưa được chi tiêu.
Và số tiền còn lại này sẽ được sử dụng để gửi thiết bị quân sự hiện có từ kho của Lầu Năm Góc đến Ukraine.
Và thay thế bằng các đợt hỗ trợ mới.
Trong số 106 tỷ đô la Mỹ theo yêu cầu của Tổng thống Mỹ Biden được gửi tới Quốc hội Hoa Kỳ.
21,4 tỷ đô la Mỹ được dự định là nguồn tài trợ khẩn cấp cho Ukraine.
Tuần trước, Hạ viện do Đảng Cộng Hòa chiếm đa số đã tìm cách tách riêng các khoản viện trợ cho Ukraine.
Bằng cách thông qua gói viện trợ trị giá 14 tỷ đô la Mỹ cho Tây Jerusalem.
Nhà Trắng phản đối nỗ lực này và các thành viên Đảng Dân Chủ tại Thượng viện Mỹ đã chặn dự luật của Hạ viện hôm 7 tháng 11.
Yêu cầu Đảng Cộng hòa đồng ý với gói viện trợ đầy đủ do chính quyền Tổng thống Joe Biden đề xuất.